Nhưng cô đã chuyên tâm tập luyện bài Song Phượng Kiếm và trở thành người đại diện cho các võ sĩ Tây Sơn.
Biểu diễn bài kiếm này cho bạn bè gần xa được biết đến tên qua Trường Kiếm, nữ tướng anh hùng khi thăm bảo tàng Quang Trung.